các bạn hãy đăng ký kênh để ủng hộ kênh của chúng mình nhé
Nằm yên tại chỗ. Nam tài xế điều khiển xe máy không đội mũ bảo hiểm gây ra vụ tông xe vội vàng xuống xe, chạy tới thăm hỏi tình trạng nạn nhân.
Đoạn clip thu hút nhiều ý kiến bình luận từ thành viên nhóm ô tô, trong đó nhiều ý kiến nhận định.
Nam tài xế gây ra vụ tai nạn xe quá nhanh, không giảm tốc độ khi qua đường giao nhau, dẫn tới không làm chủ tốc độ.
Trong khi cô gái chuyển hướng sang đường thiếu quan sát dẫn tới vụ tai nạn.
Luật giao thông đường bộ quy định, khi muốn chuyển hướng, người điều khiển phương tiện phải giảm tốc độ và có tín hiệu báo hướng rẽ.
Trong khi chuyển hướng, người lái xe, người điều khiển xe máy chuyên dùng phải nhường quyền đi trước cho người đi bộ.
Người đi xe đạp đi ngang trên phần đường dành riêng cho họ, nhường đường cho các xe đi ngược chiều.
Và chỉ cho xe chuyển hướng khi quan sát thấy không gây trở ngại hoặc nguy hiểm cho người và phương tiện khác.
Trong khu dân cư, người lái xe, người điều khiển xe máy chuyên dụng chỉ được quay đầu xe ở nơi đường giao nhau.
Và nơi có biển báo cho phép quay đầu xe.
Về xử phạt, theo nghị định quy định về xử phạt vi phạm hành chính trong lĩnh vực giao thông đường bộ và đường sắt.
Nghị định 100/2019 ndcp sửa đổi bổ sung bởi Nghị định 123/2021 ndcp, phạt tiền từ 400.000 đồng đến 600.000 đồng.
Đối với người điều khiển xe máy chuyển hướng không giảm tốc độ hoặc không có tín hiệu báo hướng rẽ.
Luật giao thông đường bộ cũng quy định các phương tiện tham gia giao thông khi tới nơi giao nhau.
Quy tắc đầu tiên các tài xế bắt buộc phải làm là giảm tốc độ, sau đó sẽ thực hiện các quy tắc nhường đường.
Về xử phạt, theo Nghị định về xử phạt vi phạm hành chính trong lĩnh vực giao thông đường bộ và đường sắt.
Nghị định 100/2019 NDCP sửa đổi bổ sung bởi Nghị định 123/2021 NDCP, phạt tiền từ 100.000 đồng đến 200.000 đồng.
Đối với người điều khiển xe mô tô gắn máy không tuân thủ các quy định về nhường đường tại nơi đường giao nhau.
Thực hiện hành vi vi phạm trên nếu gây tai nạn giao thông thì bị.
Tước quyền sử dụng giấy phép lái xe từ 2 tháng đến 4 tháng.
Với hành vi không đội mũ bảo hiểm cho người đi mô tô xe máy hoặc đội mũ bảo hiểm cho người đi mô tô xe máy.
Không cài quay đúng quy cách khi điều khiển, ngồi trên xe máy tham gia giao thông trên đường bộ.
Tài xế sẽ bị phạt tiền từ 400 đến 600 ngàn đồng.